Để đảm bảo khả năng cung ứng và dự trữ hàng hóa, nhất là hàng hóa thiết yếu phục vụ đời sống của người dân.
Và phòng chống dịch bệnh COVID-19, Bộ Công Thương vừa thành lập đoàn kiểm tra về việc bảo đảm nguồn cung hàng hóa thiết yếu.
Tại một số hệ thống siêu thị lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo ghi nhận thì đa phần các đơn vị này đều khẳng định đã sẵn sàng cung ứng đầy đủ hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Theo mọi kịch bản diễn biến của dịch.
Theo ghi nhận, tại một số siêu thị lớn trên địa bàn Hà Nội, lượng khách đến mua hàng trong mấy ngày gần đây có tăng nhưng không đột biến.
Hiện nay, công tác dự trữ hàng hóa phục vụ nhu cầu thiết yếu đã được tái khởi động, tương ứng với các kịch bản cấp độ của dịch bệnh. Các cái sở công thương phối hợp.
Các sở ban ngành liên quan và đặc biệt là các doanh nghiệp cũng đã chuẩn bị được cái lượng hàng dự trữ.
Đặc biệt là các cái mặt hàng thiết yếu để phục vụ nhu cầu tiêu dùng.
Nhiều cái địa phương, nhiều các cái siêu thị, nhiều các doanh nghiệp đã có đến 300 đến 400% là cái lượng dự trữ hàng hóa.
Thời điểm này, người dân không nên quá hoang mang lo lắng và cần thực hiện nghiêm các chỉ đạo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và các cấp có thẩm quyền.